Góp ý cho dự thảo luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, một số tổ chức cơ quan đã đề xuất nâng ngưỡng doanh thu phải chịu thuế.
Như tỉnh Quảng Ngãi đề nghị miễn thuế giá trị gia tăng cho hộ cá nhân kinh doanh có doanh thu dưới 300 triệu đồng một năm.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính đã bác bỏ đề xuất này và vẫn giữ đề xuất ngưỡng doanh thu chịu thuế giá trị gia tăng với cá nhân.
Hộ kinh doanh là 150 triệu đồng một năm.
Trên cơ sở xem xét các góp ý, Bộ Tài chính vẫn giữ đề xuất cá nhân và hộ kinh doanh có doanh thu bán hàng trên 150 triệu đồng một năm.
Sẽ phải đóng thuế giá trị gia tăng. Ngưỡng chịu thuế này cao hơn quy định hiện hành 50 triệu đồng một năm.
Theo Bộ Tài chính, mức 150 triệu đồng đã căn cứ vào chỉ số lạm phát và tình hình thực tế.
Bộ Tài chính cũng đặt vấn đề khi nâng mức giảm thuế cao hơn sẽ ảnh hưởng tới số thu ngân sách nhà nước tại địa phương.
Nhất là các địa phương có số thu thấp.
Bên cạnh đó, nếu nâng ngưỡng chịu thuế cao.
Hơn sẽ không khuyến khích các hộ, cá nhân kinh doanh chuyển sang doanh nghiệp.
Khi đó doanh nghiệp phát sinh doanh thu phải nộp thuế giá trị gia tăng.
Theo Tổng cục Thống kê, 2 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa cả nước đạt 113,96 tỷ usd.
Tăng 18,6% so với cùng kỳ năm 2023. Cán cân thương mại hàng hóa xuất siêu 4,72 tỷ đô la Mỹ.
Hai tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu của cả nước đạt 59,34 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,2% so với cùng kỳ năm trước. 11.
Mặt hàng đã đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 4 mặt hàng xuất khẩu đạt trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Về nhập khẩu, 2 tháng, nhóm hàng tư liệu sản xuất chiếm tới 94%, trong đó chủ yếu là hàng máy móc thiết bị.
Dụng cụ phụ tùng, hàng nguyên nhiên vật liệu và nhóm hàng vật phẩm tiêu dùng.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 17,4 tỷ đô la Mỹ trong 2 tháng đầu năm.
Tiếp đó là Trung Quốc, Nhật Bản.
Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 20,9 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm trước.
Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố báo cáo về tình hình thu hút đầu tư nước ngoài.
tại việt nam trong hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn

2023. Vốn thực hiện của dự án đầu tư nước ngoài ước đạt khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,8% so với cùng kỳ năm trước.
Dòng vốn FDI chảy vào 16 ngành, trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo dẫn đầu với tổng vốn đầu tư đạt gần 2,54 tỷ đô.
chiếm 59% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Theo sau là hoạt động kinh doanh bất động sản, bán buôn bán lẻ.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 38 tỉnh, thành phố trên cả nước trong 2 tháng đầu năm 2024. Hà Nội dẫn đầu.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký gần 914,4 triệu đô la Mỹ.
Tiếp theo lần lượt là Quảng Ninh, Thái Nguyên, Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Ninh.
Giá lúa trong nước tiếp tục giảm, nhiều thương lái đã chấp nhận bỏ cọc do sợ thua lỗ nếu tiếp tục mua vào.
Tại một số tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, nhiều diện tích lúa đông xuân đã vàng đồng nhưng vẫn rất ít thương lái đến ngã giá.
So với trước Tết Nguyên đán, trung bình giá lúa đã giảm từ 900 đồng đến 1.500 đồng một kg tùy loại, thị trường trở nên trầm lắng.

Hiện tại người dân đang ngóng giá từng ngày, áp lực thu hoạch vụ đông xuân không hề nhỏ.
Lúa neo trên đồng ruộng lâu cũng sẽ giảm năng suất.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân giá lúa giảm là do đang vào vụ mùa chính của năm nên lượng cung dồi dào.
Tuy nhiên, xu thế giảm sẽ không kéo dài.
Việt Nam cần đẩy mạnh liên kết giữa nông dân và doanh nghiệp để tăng sự chủ động về nguồn cung.
Hiện các doanh nghiệp có tiềm lực tài chính cũng đang đẩy mạnh thu mua lúa.
Sau Tết Nguyên đán, sức mua nhiều loại thực phẩm tươi sống đã giảm, nhất là thịt gia cầm.
Theo nhiều tiểu thương và doanh nghiệp, lượng thịt bán ra trong dịp Tết năm nay đã giảm từ 10 đến 30% so với Tết năm 2023.
Nguyên nhân do nhiều người dân giảm chi tiêu và không mua dự trữ nhiều thực phẩm.
Đồng thời, người tiêu dùng có xu hướng lựa chọn đa dạng nhiều loại thực phẩm hơn.
Hiện nguồn cung trong các trang trại, hộ chăn nuôi gia cầm vẫn còn rất dồi dào.
Gà đến lứa vẫn chưa thể xuất chuồng do sức mua ngoài thị trường giảm mạnh.
Nhiều hộ chăn nuôi đã thực hiện tái đàn theo từng giai đoạn.
Tuy nhiên, gà xuất bán dịp Tết vẫn còn tồn đọng nhiều nên các hộ vào đàn ít hơn so với trước.
Nhiều tàu cá của ngư dân khu vực duyên hải Nam Trung Bộ đã trúng đậm cá ngừ đại dương ngay trong những chuyến biển đầu năm.
Những ngày này, cảng cá tỉnh Bình Định chật kín tàu cá cập bến bán hải sản.
Đa số những tàu cá này vừa trở về sau chuyến đánh bắt cá ngừ đại dương.
Nhiều tàu chung lớn với sản lượng đánh bắt lên tới hơn 3 tấn nên nhiều chủ tàu và ngư dân đều rất phấn khởi.
Lượng tàu cá cập bến quá đông, ban quản lý cảng cá phải huy động tối đa lực lượng để thống kê, làm thủ tục tàu cá ra vào cảng.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, sản lượng khai thác cá ngừ đại dương đã đạt hơn 1.700 tấn.
Tăng hơn 360 tấn so với cùng kỳ năm trước, đem lại nguồn thu nhập ổn định cho ngư dân.
Giá ga bán lẻ trong nước tháng 3 tiếp tục được điều chỉnh tăng đáng kể.
Như vậy, kể từ đầu năm đến nay, giá ga bán lẻ đã tăng tháng thứ ba liên tiếp.
Giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 3 đã chạm mốc 460.740 đồng một bình dân dụng 12 kg.

Như vậy, so với tháng 2, mức tăng lần lượt là 2.640 đồng một bình 12 kg và tăng 10.560 đồng một bình 48 kg đã bao gồm VAT.
Theo Tổng công ty ga Petrolimex, mặc dù hợp đồng giá ga thế giới bình quân tháng 3 ở mức 635 đô la Mỹ một tấn, không thay đổi so với tháng 2.
Nhưng do biến động tỷ giá nên doanh nghiệp phải thực hiện điều chỉnh theo mức tăng tương ứng.
Hiện nguồn cung ga nội địa chỉ đáp ứng được khoảng 60% nhu cầu tiêu dùng.
Giá trần trên các đường bay nội địa đã chính thức được điều chỉnh tăng thêm 5% so với trước đây.
Việc tăng trần được cho sẽ khiến giá vé máy bay có thể tăng lên.
Do đó, nhiều hãng du lịch nội địa cũng đã chủ động nhiều giải pháp.
Để thích ứng giữ giá tour ở mức phù hợp.
Khảo sát từ một số công ty lữ hành, giá vé máy bay hiện chiếm 65 đến 70% giá tour trọn gói.
Khi nâng trần giá vé tại một số chặng, nếu giá vé tăng, giá tour có thể tăng từ
Đến 7%. Do đó, các doanh nghiệp cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch từ sớm.
Liên tục tìm kiếm, liên kết giữa các khâu để đưa ra những chương trình kích cầu.
Giảm giá phù hợp, không làm giảm chất lượng tour.
Tuy nhiên, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam cũng cho biết.
Việc nâng trần sẽ không thể là lý do để các hãng đồng loạt tăng giá vé máy bay.
Ngược lại, sẽ tạo điều kiện để các hãng thực hiện chính sách giá vé linh hoạt.
Đưa thêm các chương trình và tăng cường các mức giá vé rẻ.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, lượng khách quốc tế đến Việt Nam 2 tháng qua đã đạt hơn 3 triệu lượt người.
Đầu năm cũng là giai đoạn cao điểm đón khách quốc tế tại Việt Nam.
Trong tháng 2, khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt hơn 1,5 triệu lượt người.
Tăng trên 64% so với cùng kỳ năm trước.
Con số này đã xấp xỉ so với khi chưa xảy ra dịch COVID-19.
Các chuyên gia đánh giá đây là hiệu quả từ các chính sách thị thực thuận lợi.
Chương trình kích cầu du lịch cũng như sự nỗ lực của các cơ quan quản lý.
Doanh nghiệp trong thực hiện quảng bá, xúc tiến thời gian qua.
Riêng thủ đô Hà Nội cũng đã đón hơn 380.000 lượt khách quốc tế trong tháng 2.
Trong đó có 270.000 lượt khách có lưu trú lại.

Tỷ lệ lấp đầy khá cao, lượng đặt phòng trước cũng tăng đột biến. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.